Ngày 18 tháng 9, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phát động kích cầu du lịch nội địa những tháng cuối năm 2000.
Với tiêu chí an toàn và hấp dẫn, trong đó yếu tố an toàn được đặt lên hàng đầu.
Nhưng để đạt được yếu tố này, ngành du lịch cần sự nỗ lực từ nhiều phía.
Đặc biệt là từ những người làm du lịch, cơ quan quản lý và cả du khách.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, theo một số đơn vị lữ hành du lịch,
Thì số lượng tour cho dịp Tết Dương lịch và âm lịch năm nay giảm đáng kể.
Khi dịch bùng phát lần 2 tại Việt Nam, tâm lý của du khách đã rất e ngại đi du lịch.
Vì lo sợ dịch bệnh có thể bùng phát trở lại.

Thậm chí bán khuyến mại giá rất là hấp dẫn và người dân họ tự mua được. Còn phương tiện vận chuyển cá nhân họ cũng nhiều, thế thành như là cái vai trò của lữ hành nó cũng giảm đi.
Đối với lại các cái điểm đến nắng ấm cũng như là có nhiều những cái khuyến mại sâu.
Dịch vụ là 5 sao nhưng giá cả có thể là chỉ là 3 sao.
Thậm chí là giá tour là đã giảm hơn so với cùng kỳ năm ngoái tới 30%.
Hiện nay, các đơn vị lữ hành đều tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Như trang bị khẩu trang, nước sát khuẩn, đo nhiệt độ cho du khách.
Nhiều điểm đến cũng có phương án phân luồng du khách, tránh việc tập trung đông tại một điểm.
Cần phải lựa chọn những cái tuyến điểm mà mang cái tính chất rằng là đảm bảo là an toàn.
An toàn ở đây có thể nói đến đấy là nhiều khía cạnh khác nhau.
Thứ nhất là điểm đến phải an toàn.
Thứ hai nữa là cần phải thực hiện những cái biện pháp an toàn cho du khách trong quá trình mà khách tham gia tour.
Thì cái yếu tố an toàn phải được đưa lên hàng đầu.
Mà không chỉ là công tác chuẩn bị đâu, cái đưa vào hợp đồng cam kết.
Khi mà công ty lữ hành cam kết thì các cái đối tác cung ứng dịch vụ cũng phải cam kết.
Kể cả từ vận chuyển cho đến điểm đến khách sạn, nhà hàng đều phải có cái yêu cầu an toàn.
An toàn không phải ta tự đặt ra mà là do y tế khuyến cáo và hướng dẫn.
Khủng hoảng do dịch COVID-19 đã thay đổi nhu cầu của khách du lịch và dẫn đến nhiều thay đổi về hành vi.
Trước diễn biến.
Của dịch COVID-19, hoạt động du lịch vẫn diễn ra với tinh thần an toàn và thận trọng.